Thưa quý vị, các tỉnh Bắc Bộ trong những ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu chậm dần.
Nên thời tiết không có nhiều biến động, trời không mưa, khô hanh và chỉ rét về đêm và sáng.
Và ban ngày, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trời tiếp tục có nắng với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng là 23 hai 26 độ trong 3 ngày tới, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì thời tiết đẹp và ổn định trong những ngày tới.
Phổ biến là không mưa, trời lạnh về đêm và sáng.
Sau đó ban ngày sẽ xuất hiện nắng hanh ấm áp với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 23 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức là 24 hai mươi bảy độ trong 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết đáng lưu ý nhất trong những ngày tới là tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Bộ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
sẽ có năng lượng tăng cường và năng lượng tăng cường

Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình thì phổ biến không mưa.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực này là 23 hai mươi sáu độ trong 2 ngày tới.
và đạt ở mức là 24 hai mươi bảy độ trong ngày 27.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to trong 3 ngày tới.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn.
Nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ và giảm từ 3 đến 4 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh Tây Nguyên cũng có mưa rông trên diện rộng.
Riêng khu vực Con Tum và phần phía bắc của Gia Lai sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ nay đến ngày 26 phổ biến ở mức là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 100 mm.
Khu vực này cần đề phòng lũ quét, xa lở đất và lũ lên trên sông suối.
Nhiệt độ cao nhất tại đây là từ 26 đến 29 độ.
Chuyển sang phần dự báo thời tiết tại khu vực Nam Bộ.
Thưa quý vị, Nam Bộ cũng có mưa rông trong những ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
và sẽ tăng nhẹ lên mức là ba mươi ba mươi ba độ trong hai ngày tiếp theo